Cũng vào sáng ngày hôm nay, thì Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan tới tài xế xe tải về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người theo quy định tại khoản 1 điều 240 Bộ luật hình sự.
Cụ thể vào ngày 25 tháng 7, tài xế 35 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai là tài xế xe tải chạy tuyến cố định từ Tây Ninh về Lâm Đồng đã không ở khu cách ly tập trung dành cho tài xế mà đến sinh hoạt ăn ở tại các nơi khác, làm lây lan dịch bệnh cho bệnh nhân và 4 trường hợp F1 khác.
Tòa án nhân dân huyện Cù Lao Dung đã mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Hùng, sinh năm 1977, trú tại huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Trong thời gian địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 để phòng chống dịch COVID-19, đối tượng Hùng đã không chấp hành yêu cầu kiểm tra để kiểm soát dịch bệnh như không đeo khẩu trang, đi ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, điều khiển xe mô tô vượt chốt kiểm soát.
Khi được nhắc nhở về những hành vi trên, đối tượng không chấp hành mà còn có lời nói đe dọa, nhục mạ tổ công tác, thậm chí tấn công các đồng chí trong tổ công tác.
Công an huyện Cù Lao Dung đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Hùng về tội chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Cù Lao Dung đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Hùng 1 năm tù giam.
Công an phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới của tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Hiếu, sinh năm 1989 và Nguyễn Đình Long, sinh năm 1993, cùng trú tại phường Nam Lý về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đang trong khu vực thực hiện cách ly.
Phong tỏa phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16, Hiếu bị phát hiện tàng trữ một túi ni lông bên trong có chứa hai viên nén màu hồng dạng thuốc tân dược.
Bước đầu đối tượng khai là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an đã bắt giữ thêm Nguyễn Đình Long đang có hành vi tàng trữ trái phép 6 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Long, lực lượng công an phát hiện thêm 122 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và một túi ni lông nhỏ bên trong chứa bột màu trắng.
Đối tượng khai là heroin.
Chiều nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 11 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó bất ngờ kiểm tra căn nhà tại ấp Nhơn Hưng A, xã Nhơn Nghĩa, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 31 triệu đồng, 7 điện thoại di động, 3 hạt xí ngầu, hai lá bài tây dùng để đặt tài xỉu.
Qua làm việc thì các đối tượng khai nhận hàng ngày Tuân tức chủ nhà cùng đối tượng Trần Thanh Giang tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để thu tiền sâu, bất chấp việc thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Vào ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố.
Về việc tăng tốc độ và diện bao phủ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo đó, nhằm khống chế dịch nhanh chóng, việc đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng là hết sức cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức tiêm chủng cho tất cả trường hợp từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Ưu tiên tiêm chủng cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và các quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành kế hoạch triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Và đẩy nhanh việc tăng độ bao phủ tiêm chủng. Các địa phương cũng huy động tối đa các lực lượng tham gia tiêm chủng.
Bao gồm cả y tế nhà nước và tư nhân, các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh, y tế của các ngành, tổ chức tiêm tại các cơ sở.
Thông báo thời gian và địa điểm tiêm để người dân tham gia đầy đủ, đúng giờ và không tập trung đông người tại một thời điểm.
Sắp xếp thời gian theo dõi sau tiêm chủng phù hợp.
Bộ Y tế cũng lưu ý tại các khu vực phong tỏa, chính quyền địa phương căn cứ số lượng người dân để bố trí các điểm tiêm chủng cố định hoặc là lưu động.
Phù hợp, tránh để người dân phải di chuyển đến các khu vực khác khi tham gia tiêm chủng.
Tiếp tục đẩy mạnh việc áp dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố xem xét quyết định hình thức tổ chức triển khai tiêm chủng phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Và coi công tác tiêm chủng là nhiệm vụ ưu tiên cấp bách trong tình hình hiện nay.
Để công tác phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ đã chủ động tìm nguồn cung cấp vaccine từ các nước trên thế giới.
Và cho đến thời điểm hiện nay thì có 6 loại vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế cấp phép sử dụng.
Việt Nam. 1. Vaccine COVID-19, vaccine AstraZeneca do tập đoàn AstraZeneca sản xuất.
Vaccine Gam Covid Vac, tên khác là Sputnik V, do Viện Nghiên cứu Gamaleya của Nga sản xuất.
Vaccine Verocell của Sinopharm do Sinopharm phát triển và Beijing Institute of Biological Products Trung Quốc sản xuất đã được cấp phép sử dụng tại 64 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Vaccine Spikevax, tên khác là COVID-19 vaccine Moderna.
COVID-19 vaccine Janssen do Janssen Pharmaceutical NV của Bỉ và Janssen Biologics BV của Hà Lan sản xuất.
Tất cả các vaccine trên được cấp phép và đưa về Việt Nam sử dụng đều đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Hiện tất cả các loại vaccine trên đang được triển khai tiêm rộng rãi cho người dân cả.
Công an cùng với các cấp các ngành đã và đang nỗ lực tận dụng tối đa mọi nguồn lực để hỗ trợ giúp đỡ người dân trong hành trình trở về quê hương.
Đồng thời vừa phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch, không để dịch lây lan trên địa bàn.
Chiều ngày 1 tháng 8, chốt kiểm soát số 5 thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ven đường có rất đông người dân đang dừng chân nghỉ tạm trong các lều bạt được dựng sẵn.
Tại đây đều đã chuẩn bị bánh, sữa, nước suối và cơm để người dân thoải mái lấy và sử dụng theo nhu cầu.
Được biết, những phần ăn thức uống này đều do nhiều nhóm từ thiện trên địa bàn huyện Phú Lộc chuẩn bị hỗ trợ bà con.
Vì mình thấy xót xa và thương quá, nói chung thực sự là thấy rất là thương.
Đặc biệt là em ở dưới đường ngày nào cũng thấy đoàn xe đi ra là em với mẹ là cứ thấy là nói chung là ứa nước mắt luôn.
Hiện tại giờ chứ thì cũng giống như tất cả bà con ở đây.
Trong nhóm tụi anh thì cũng có một số con.
Cháu bây giờ cũng không về được.
Thì mình nghĩ ở nơi này mình giúp cho bà con đi về thì ở nơi đâu đó.
Con cháu mình chưa về được thì sẽ có những người khác giúp.
Không chỉ hỗ trợ lương thực thực phẩm, các phương tiện dừng tại chốt còn được lực lượng cảnh sát giao thông và người dân địa phương hỗ trợ đổ xăng miễn phí.
Bên cạnh việc giúp đỡ bà con, lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát y tế còn chú trọng làm sao để vừa hỗ trợ giúp đỡ được người dân, vừa bảo đảm phòng chống dịch hiệu quả.
Trong những ngày qua thì những lượng người ở đây đến đây.
Chúng tôi hướng dẫn cho bà con đối với công dân tỉnh Thừa Thiên Huế thì chúng tôi hướng dẫn vào khai báo y tế để cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với những công dân qua địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế thì chúng tôi hướng dẫn vào khai báo y tế cho người dân.
Nghỉ ngơi, sau đó thì chúng tôi cho người dân tiếp tục xuất phát hành trình về quê hương.
Sau khi tạo điều kiện cho những người dân đã rời khỏi thành phố Hồ Chí Minh trước khi có công điện của Thủ tướng Chính phủ về quê an toàn.
Lực lượng công an Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục.
Công tác kiểm soát nghiêm ngặt lượng người qua địa bàn theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Tất cả để đảm bảo dịch bệnh không lây lan ra cộng đồng, từ đó góp phần sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương và đây là giai đoạn rất khó khăn.
Cả hệ thống chính trị phải căng mình chống dịch.
Ngay khi bắt đầu cuộc chiến này thì chính phủ đã kêu gọi nhân dân nâng cao ý thức trách nhiệm, cùng đồng hành chia sẻ khó khăn với chính phủ.
Thành công hay thất bại phụ thuộc rất lớn vào tinh thần đoàn kết của cả dân tộc trong lúc này.
Trong những ngày vừa qua, thì nhân dân khắp mọi miền Tổ quốc bằng sức lực của mình đã có những việc làm ý nghĩa.
Chia lửa cùng với tuyến đầu chống dịch, hướng về các địa phương đang là điểm nóng.
Thế nhưng điều đáng buồn là tại các địa phương gần đây cũng liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc chống lại lực lượng đang thi hành công vụ.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 và hành vi của các đối tượng đã gây bức xúc trong dư luận.
Đi làm xa về.
Nhưng trốn khai báo y tế. Đối tượng Danh Oanh sinh năm 1978, trú tại ấp Láng Sơn, xã Bản Thạch, huyện Rồng Riềng.
Còn dùng dao đuổi chém lực lượng chức năng.
Tòa án Nhân dân huyện Giồng Riềng ngày 30 tháng 7 đã tuyên phạt đối tượng 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Cũng tại tỉnh Kiên Giang, ngay vừa hôm qua, mùng 1 tháng 8, Trần Thị Hồng Oanh, sinh năm 1986, trú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Cũng đã bị tạm giữ hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi lực lượng chức năng tuyên truyền nhắc nhở về việc thực hiện nghiêm chỉ thị 16, đối tượng này đã dùng lời lẽ thô tục, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Thậm chí còn cắn và đạp vào bụng một cán bộ công an.
Hành vi của các đối tượng đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến công tác phòng chống dịch và thể hiện thái độ xem thường pháp luật, cần phải xử lý nghiêm.
Những người mà không chấp hành tốt vấn đề đó nên suy nghĩ đó là của chính phủ.
Để là cho an toàn cho người dân. Còn bản thân tôi thì phải cho nên chấp hành cho tốt những.
Riêng đối với một số trường hợp là cố tình vi phạm và chống đối thì chúng tôi tiến hành là mời cương quyết xử lý.
Và đến nay chúng tôi đã xử lý được khoảng 4 trường hợp là cố tình chống đối.
Một chiến sĩ công an đang nhắc nhở cụ ông đeo khẩu trang phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, không những không chấp hành.
Cụ ông này còn bất ngờ.
Mũ cối đánh mạnh vào đầu khiến đồng chí công an bị thương.
Dư luận rất bức xúc trước hành vi của cụ ông này.
Bởi thời điểm dịch bệnh có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc tuân thủ các quy định phòng chống dịch là bắt buộc vì sự an toàn của cá nhân và cộng đồng.
Không tuân thủ quy định phòng chống dịch đã là vi phạm pháp luật.
Hành vi chống người thi hành công vụ thì lại càng không thể chấp nhận được.
Đáng buồn là những vụ việc tương tự như thế này lại không phải là số ít.
hành vi chống người thi hành công vụ thì lại càng không thể chấp nhận được
Xé biên bản xử phạt, lăng mạ, xúc phạm, thậm chí tấn công, hành hung lực lượng chức năng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Những hành vi xem thường pháp luật như thế này cần phải đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Để đảm bảo tính nghiêm minh và sự hiệu quả trong thực thi các biện pháp phòng chống dịch.
Có thể thấy thời gian vừa qua các đối tượng có hành vi cản trở.
Thậm chí chống đối lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Đều đã bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Nhiều đối tượng đã bị xử phạt ở mức kịch khung và truy cứu trách nhiệm hình sự. Không xuất trình được thẻ ra vào chợ Yên Phụ, không có lý do chính đáng, một đôi vợ chồng bị lực lượng kiểm dịch ngăn lại nhưng vẫn cố tình chống đối. Đôi co, thách thức, dùng điện thoại để livestream, vừa xông vào trong vừa la hét, túm áo lực lượng chức năng. Hành vi gây rối của đôi vợ chồng được nhiều người dân chứng kiến ghi lại. Những người chứng kiến sự việc.
Cũng tỏ thái độ bất bình trước cách hành xử này và đã cùng phối hợp với lực lượng công an khống chế đưa về trụ sở làm việc. Sau đó, hai người này đã bị xử phạt ở mức kịch khung do vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Tại nhiều địa phương, các đối tượng chống người thi hành công vụ cũng đã bị đưa ra xét xử với mức phạt tù thích đáng.
Quần chúng nhân dân thì cũng là đều thực hiện tốt cái chỉ thị của chính phủ. Tuy nhiên là vẫn còn có một số cái trường hợp đó là không chấp hành, thực hiện không chấp hành tốt cái công tác phòng chống dịch.
Và đối với những trường hợp như trên thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý.
Lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật là vừa để tạo tính răn đe.
Vừa là để cho quần chúng nhân dân biết được cái tính cấp bách và cái tính khẩn trương trong công tác phòng chống dịch.
Trong những trường hợp mà thực tế đã sử dụng vũ lực, đe dọa sử dụng vũ lực.
Hoặc có những cái biểu hiện khác để cản trở việc thi hành công vụ đến mức độ là nguy hiểm đáng kể.
Thì trong trường hợp này thì có thể xử lý theo quy định tại điều 330 Bộ luật Hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Và với mức hình phạt dành cho tội này cao nhất là lên đến 7 năm tù.
Các ca mắc mới trong cộng đồng vẫn liên tiếp được phát hiện.
Chính quyền các địa phương tiếp tục phải thực hiện chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó có việc yêu cầu người dân chỉ đi ra ngoài khi có lý do chính đáng.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch như thế này.
Hàng ngày, lực lượng chức năng vẫn đang phải.
Mình thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24.
Kiểm soát hàng trăm lượt người, phương tiện di chuyển trong nội đô mỗi ngày.
Công tác tuyên truyền hướng dẫn cho người dân được chú trọng.
Nhưng với những trường hợp cố tình vi phạm sẽ kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Có những trường hợp là cũng có thái độ, nhưng anh em là chúng tôi làm thứ nhất là giải thích trên phương diện là về luật quy định, chỉ thị thành phố quy định với thái độ mềm mỏng như vậy. Thì lúc đầu có một số vi phạm người ta cũng

trong đó có việc yêu cầu người dân chỉ đi ra ngoài khi có lý do chính đáng
tại các chỗ kiểm soát phòng chống dịch như thế này
Chính trị, trong đó có các lực lượng chức năng đang ở tuyến đầu. Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài và tất nhiên những cá nhân đi ngược lại với lợi ích chung của cộng đồng sẽ chịu những hình phạt thích đáng. Thực tế trong thời gian vừa qua thì nhiều hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
bằng mình thực hiện nhiệm vụ hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, tổ công tác thuộc công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện một chiếc xe cứu thương chở người từ Nghệ An ra Hà Nội và đây là hành vi vi phạm về chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội.

trong giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay
tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch ai ở đâu ở đấy

Trường hợp mà vô cấp cứu ở bệnh viện và sau đó được chẩn đoán là Covid và chúng tôi chưa có chuyển được đi đâu cả thì chúng tôi giữ lại để.
Tôi điều trị cũng có những trường hợp rất là nặng phải thở máy, chúng tôi giữ ở phía bên ngoài bệnh viện. Thì sau khi mà chuyển đổi công năng xong.
Hồi sức cấp cứu bố trí tại tầng 2, tầng 3 và tầng 4 của tòa nhà và nâng tổng số lên 200 giường, trong đó có 20 giường hồi sức cấp cứu vào giai đoạn 2. Bệnh viện tiếp nhận điều trị cho người bệnh COVID-19 tầng 3 theo mô.